Tại Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội phối hợp với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh các tỉnh, thành phố.
Cụm Đồng bằng sông Hồng và các đơn vị quân đội tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề Nâng cao chất lượng tri đoàn.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện hướng tới kỷ niệm 20 năm phong trào thanh niên tình nguyện.
Tại buổi tọa đàm, 129 bí thư chi đoàn tiêu biểu cùng tham gia thảo luận, đánh giá thực trạng chất lượng chi đoàn.
Và công tác tri đoàn qua các mặt cụ thể như thực hiện các phong trào hành động cách mạng.
Tạo môi trường để đoàn viên thanh niên rèn luyện phấn đấu và trưởng thành, quản lý và phát triển đoàn viên.
Bên cạnh đó cũng xác định những mặt còn hạn chế, làm rõ những nguyên nhân khách quan và chủ quan dẫn đến hạn chế.
Từ đó tập trung trí tuệ, đề xuất những giải pháp, mô hình khả thi có tính đột phá, hướng tới mục tiêu nâng cao chất lượng tri đoàn.